Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm cách 1 cm trên đầu lông mày trái. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Đức Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 10, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Phạm Đức Khải sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại thôn Tu Lễ, xã Kim Đường, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thanh Trì, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1,5 cm, cách 0,5 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.